Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ 19 đến 20 tháng 11 tại thành phố Thừa Thiên Huế có mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm, xuất hiện một đợt lũ lớn trên các sông và gây ngập nặng nhiều vùng thấp trũng trong tỉnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã chủ động cho học sinh nghỉ học, nghiêm cấm học sinh đi lại thăm hỏi các thầy cô giáo trong dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đến 17 h ngày 20 tháng 11, mực nước trên hồ thủy điện Hương Điền là 58 m, cao hơn mực nước cao nhất trước lũ được quy định là 2 m.
Hồ thủy điện Bình Điền mực nước là 83,2 m, cao hơn mực nước cao nhất trước lũ được quy định của quy trình vận hành hồ chứa lưu vực sông Hương là 2,6 m.
Để đảm bảo an toàn cho công trình và hạ du, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.

Cầu các nhà máy thủy điện vận hành điều tiết qua tràn và qua tuốc bin với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến.
Đồng thời yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của mực nước trên sông Hương và sông Bồ để chủ động ứng phó với lũ lớn.
Ngày 20 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo chủ động cho gần 250.000 học sinh.
Từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn nghỉ học và quản lý chặt học sinh đi lại.
Trong dịp lễ 20 tháng 11.
Để đề phòng tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc.